2024 vừa qua, cũng liên quan tới vụ án loạn luân tại Tỉnh Thất Bồng Lai, Công an tỉnh Long An đã ra quyết định truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên, 31 tuổi, người được công an xác định là con của Lê Tùng Vân và bà Lê Thu Vân. Giữa tháng 4 năm 2024, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ngụ tại xã Hòa Khánh Tây, Đức Hòa về tội loạn luân.
Liên quan tới vụ án loạn luân này, cơ quan công an hiện đang truy tìm 4 người nêu trên. Liên quan đến ông Lê Tùng Vân, cơ quan công an đã khởi tố hai vụ án là lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù đã tuyên án một số bị cáo từ cuối năm 2022, nhưng tới đây, Công an tỉnh Long An vẫn truy tìm 4 người liên quan.
Cùng với Lê Thanh Kỳ Duyên ở vụ án Loạn Luân.
Trong đó, công an tiếp tục truy tìm người có tên Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999, ngụ tại quận Bình Tân, tp Hcm.
Theo đó, Võ Thị Diễm My bị Công an tỉnh Long An truy tìm hồi tháng 4 năm 2022 để điều tra vụ án.
lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cùng trong vụ án này, công an sau đó tiếp tục truy tìm ba luật sư bào chữa cho ông Lê Tùng Vân.
và các bị cáo khác hồi tháng 6 năm 2023 vừa qua.
Các luật sư này gồm.
Nguyễn Văn Miếng, 57 tuổi, ngụ tại phường Trường Thọ, tp Thủ Đức.
Đào Kim Lân, 56 tuổi, ngụ tại quận 6.
Đặng Đình Mạnh, 55 tuổi, ngụ tại quận Phú Nhuận, tp hcm.
Như vậy, liên quan tới các vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan công an tỉnh Long An hiện đang truy tìm 8 người.
Công an đề nghị ai biết thông tin về những người trên.
Thì báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Thưa quý vị, liên quan vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Võ Thị Diễm My là tên cô gái gắn liền xuyên suốt việc điều tra, truy tố xét xử.
Tuy nhiên, đã 4 năm trôi qua, Diễm My vẫn mất tích một cách bí ẩn.
Dù gia đình, cơ quan chức năng nhiều lần tốn công sức tìm kiếm nhưng chưa có kết quả.
Trong ngôi nhà nằm sâu trên con hẻm đường Mã Lò.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp hcm.
Ông Võ Văn Thắng, cha cô gái Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999.
Liên quan vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, cho biết.
Con gái hiện bỏ trốn khỏi nhà và mất tích bí ẩn đến nay đã 4 năm.
Ông Thắng và vợ là bà Đoàn Thị Tuyết Mai nhiều lần cầu cứu cơ quan chức năng.
Cộng đồng mạng và đi tìm khắp nơi, nhưng con gái vẫn bặt vô âm tín.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai rưng rưng nước mắt tâm sự.
Diễm My từ nhỏ đến lớn là đứa con rất ngoan hiền, vâng lời cha mẹ.
Bà không hiểu lý giải vì sao, sau khi tiếp xúc với những người trong tỉnh thất Bồng Lai.
Tính tình con thay đổi một cách lạ lùng.
Bà kể hơn 5 năm trước, gia đình bà cùng họ hàng đi thăm 10 cảnh chùa ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại đây, Diễm My gặp tiếp xúc nhóm người trong tỉnh thất Bồng Lai.
Những người này liên tục dùng những lời lẽ hấp dẫn mời Diễm My đến tỉnh thất Bồng Lai ở huyện Đức Hòa chơi.
Sau khi về thành phố Hồ Chí Minh, Diễm My cùng với chị em con dì ruột đến tỉnh thất Bồng Lai tham quan và thăm các bé.
Bà Mai nói, từ đó Diễm My như bị một thứ gì lôi cuốn mạnh mẽ, đến mức trốn khỏi nhà để xuống đó ở, cạo tóc xuất gia.
Vợ chồng bà nhiều lần xuống tìm, nhờ cơ quan chức năng vào cuộc mới đưa được con gái về.
Người mẹ kể tiếp, ngày 12 tháng 12 năm 2019.
Với sự hỗ trợ của công an huyện Đức Hòa, Diễm My đã được đưa về lại gia đình.
Sau 6 tháng tịnh dưỡng, sức khỏe tinh thần Diễm My hồi phục và xin cha mẹ đi học trở lại.
Bà nghĩ con gái đã nhận ra lỗi lầm nên đồng ý cho Diễm My quay lại trường.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020, Diễm My nhân lúc đi học đã bỏ trốn, mất tích đến nay.
Theo bà Mai, khoảng một năm sau ngày bỏ trốn, gia đình bà phát hiện Diễm My xuất hiện trên một clip YouTube đến Tịnh Thất Bồng Lai mượn tiền ông Lê Tùng Vân.
Gia đình bà nghi ngờ đây là clip dàn dựng, quay trước đó một thời gian rồi mới phát tán lên mạng.
Bà Mai cho hay, vợ chồng bà lập tức đến khu nhà ông Lê Tùng Vân dò hỏi, cũng không nắm được thông tin con gái.
Từ đó đến nay, ai báo tin nghi vấn có người giống Diễm My, vợ chồng bà cũng tìm đến.
Các điểm ông Lê Tùng Vân từng cư trú trước đó, gia đình cũng nhờ người hỏi thăm, xác minh nhưng không có kết quả.
Bên cạnh đó, ông Thắng cho biết, khi Diễm My bỏ trốn khỏi nhà và quay clip tung lên mạng xã hội.
nói những điều sai sự thật về ông và gia đình. Ông có làm đơn tố cáo con gái lên cơ quan chức năng.
Phía công an cũng ra thông báo truy tìm Diễm My.
Thời gian sau, ông mới nhận ra rằng những điều con gái vu khống có thể do những người trong Tịnh Thất Bồng Lai dàn dựng kịch bản.
Khống chế và ép Diễm My thực hiện.
Ông Thắng bùi ngùi nói, ông nghĩ những người trong tỉnh thất Bồng Lai bày vẽ cho con gái ông vu khống cha mẹ như vậy.
Để gia đình từ mặt rồi thực hiện chiếm giữ Diễm My.
Bây giờ nghĩ lại, ông thương con hơn.
Ông cho biết.
Làm đơn tố cáo con gái đến công an, mục đích để cầu cứu cơ quan chức năng tìm kiếm Diễm My.
Ông hiểu con gái là nạn nhân nên không ghét bỏ, oán trách một lời.
Theo ông Thắng, bị Diễm My vu khống những điều sai sự thật.
Ông và vợ liên tục bị cộng đồng mạng trong và ngoài nước thêu dệt câu chuyện, tấn công trong thời gian dài.
Đỉnh điểm, vợ ông chịu không nổi áp lực đã đổ bệnh, nhập viện điều trị nhiều tháng.
Cha Jemmy chia sẻ, mới đầu, nhiều người lên mạng xã hội chửi, mà sát gia đình ông.
Vì họ tin những lời Diễm My nói.
Xem cha con Lê Tùng Vân là thần tượng.
Bây giờ, ông Lê Tùng Vân bị công an truy tố tội loạn luân.
Mọi điều đen tối tại tỉnh thất Bồng Lai đã phơi bày ra ánh sáng.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai cho rằng Diễm My bị cha con ông Lê Tùng Vân rụ rỗ trong thời gian dài.
Mới khiến con gái mê muội như vậy.
Càng nghĩ về điều đó, bà thương con gái nhiều hơn.
Nhiều lần đến Tỉnh thất Bồng Lai tìm con, bà bị ông Lê Tùng Vân dùng tay chỉ mặt bảo.
Diễm My đã trên 18 tuổi, có quyền quyết định cuộc đời.
Gia đình không có quyền đòi lại con.
Bà Mai nói rồi bật khóc.
Nghe câu trước đó, bà rất bức xúc.
Nhiều đêm bà suy nghĩ, con mình sinh ra và nuôi ăn học trưởng thành.
Lại bị nhóm giả tu lừa đảo, rụ rỗ.
Bà và chồng mới dùng mọi cách xông vào tỉnh thất để cứu con.
Vụ việc khiến người thân không may vướng vào vòng lao lý thời gian qua.
Theo bà Mai, nhiều người trên mạng xã hội tung tin Diễm My đã có em bé.
Thực tế, gia đình bà xác minh nhiều nguồn từ cơ quan chức năng.
Người dân địa phương và các bệnh viện.
Nắm được, con gái chưa có con.
Bà nghi Diễm My đang bị nhóm người trong tỉnh thất giấu ở một nơi nào đó.
Bà khẳng định suốt cuộc đời này.
Vẫn mãi tìm con đến hơi thở cuối cùng, không bao giờ bỏ cuộc.
Có thể trước đây, tội danh của cha con ông Lê Tùng Vân chưa được đưa ra ánh sáng.
Diễm My tin họ và oán trách gia đình.
Đến nay, mọi chuyện đã sáng tỏ.
Bà hy vọng con gái sẽ nhìn nhận cái sai của mình và thức tỉnh.
Theo bà, nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai đã phá tan cuộc đời Diễm My.
5 năm qua.
Gia đình bà chưa có một ngày hạnh phúc.
Mỗi ngày, bà hay ngồi ở cửa nhà nhìn ra đường.
Trông ngóng con gái quay về trong vô vọng.
Bà Mai nhắn nhủ con gái.
Mẹ biết con nói những điều không hay về gia đình là do người xấu sai khiến.
Ba mẹ nuôi con từ nhỏ nên rất hiểu, con không có tính tình như vậy.
Gia đình không bao giờ bỏ con.
Nếu con đọc được những lời này, mẹ mong con về nhà với gia đình.
Hào quang ở tỉnh thất Bồng Lai đã kết thúc rồi.
Vợ chồng bà Mai cho biết.
Sau này khi Diễm My quay về.
Ông bà sẽ tạo điều kiện cho con theo đuổi ước mơ, sở thích để tiếp tục tương lai của riêng mình.
Ông bà hy vọng cơ quan chức năng điều tra và xử lý cha con ông Lê Tùng Vân đúng người đúng tội.
Hiện vụ Tỉnh thất Bồng Lai vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.